ngày thi đấu hai mươi năm tháng tám của asean hai nghìn mười tám
thể thao việt nam giành huy chương bà karate
nội dung kumite hạng cân tám mươi bốn kg nam
Ra công khai hàng ngày nhưng đến nay vẫn chưa có biện pháp ngăn chặn. Tôi nghĩ rằng là cần phải xử nghiêm và nếu cần tước giấy phép, tước giấy phép như trường hợp.
Vừa rồi bỏ khách lang thang ở châu Âu như vậy, nằm ở ga tàu, nằm ở rìa khách sạn, 6 7 người chồng vào một cái toa tàu như vậy thì người ta khiếu nại đó là cái việc rất là nghiêm trọng và cần thiết thì có thể là tước giấy phép trong.

và đã dính chấn thương suy giảm thể lực ở các trận đấu trước trận chung kết

nguyễn minh phụng rất cố gắng vượt lên dẫn trước

ở môn karate nội dung kumite

và không thể giành tấm huy chương đồng
ở môn điền kinh nội dung một trăm linh m nữ

qua đó trở thành một trong mười sáu vận động viên có thành tích tốt nhất vòng loại để giành quyền vào bán kết

Đối thủ Iran và không thể giành tấm huy chương đồng. Ở môn điền kinh nội dung 100m nữ, Lê Tú Trinh đạt thành tích 11 giây 74, qua đó trở thành một trong 16 vận động viên có thành tích tốt nhất vòng loại để giành quyền vào bán kết. Ở vòng loại nội dung chạy 400m nam môn điền kinh, Trần Đình Sơn cũng giành quyền vào bán kết với thành tích 48 giây 97.
Ở tứ kết Pencastilat hạng cân 55 60 kg dành cho nữ.
Võ sĩ Hoàng Thị Loan thắng tuyệt đối 5-0 trước vận động viên của Philippines.
Hiện tại Pencak Silat Việt Nam đã có tổng cộng 7 nội dung vào bán kết.
Còn ở môn bóng chuyền, đội tuyển bóng chuyền nữ Việt Nam dù chơi đầy cố gắng.
Nhưng vẫn để thua trước đội tuyển Hàn Quốc với tỷ số 20-25, 15-25 và 19-20.